Ngày 6 tháng 9 tại nhà Quốc hội, đồng chí Hà Ngọc Chiến, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc của Quốc hội đã có buổi tiếp thân mật bà Louise Chamberlain, Giám đốc chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, thay mặt Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc Hà Ngọc Chiến đánh giá cao những hỗ trợ của UNDP trong những năm qua.
Với sự hỗ trợ về mặt kỹ thuật, UNDP đã góp phần tăng cường năng lực cho các cơ quan dân cử, đặc biệt là đưa ra gợi ý các giải pháp xóa đói giảm nghèo.
Biến đổi khí hậu, đa dạng sinh học.
Chủ tịch Hội đồng Dân tộc Hà Ngọc Chiến đề nghị trong thời gian tới, hai bên thường xuyên gặp gỡ, trao đổi và chia sẻ thông tin, tình hình cũng như các nghiên cứu có liên quan của UNDP cho Hội đồng Dân tộc. Cảm ơn về những nhận xét tốt đẹp của.
Chủ tịch Hội đồng Dân tộc Hà Ngọc Chiến đối với các hoạt động của UNDP, bà Louise Temperley nhấn mạnh UNDP sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong việc xóa đói giảm nghèo, giảm nhẹ tác động của thiên tai, biến đổi khí hậu cũng như những ảnh hưởng tiêu cực của tình hình kinh tế thế giới hiện nay.